Tại cuộc họp báo thường kỳ, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng đã trả lời một số câu hỏi liên quan đến vấn đề giải quyết mâu thuẫn trên khu vực Biển Đông và hội nghị thượng đỉnh liên Triều lần thứ.
Trả lời câu hỏi đề nghị cho biết quan điểm của Việt Nam về đề xuất của Ngoại trưởng Trung Quốc giải quyết vấn đề bất đồng trên khu vực Biển Đông bằng đối thoại, người phát ngôn Bộ Ngoại giao cho biết. Tại phiên họp, hai bên đã nhất trí.